Tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Ninh Bình đã khai mạc trọng thể Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Ninh Bình.
lần thứ hai mươi nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là đơn vị đầu tiên được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình lựa chọn tổ chức đại hội điểm cấp trên cơ sở.
Để rút kinh nghiệm công tác chỉ đạo đại hội cấp huyện và tương đương trên địa bàn.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Ninh Bình lần thứ 20 đã tổng kết đánh giá tình hình, kết quả.
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ
Trên cơ sở đó chỉ rõ ưu, khuyết điểm, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm, đề ra phương hướng, mục tiêu.
Nhiệm vụ, giải pháp cho nhiệm ký 2020-2025, phấn đấu bảo đảm duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Đẩy mạnh công tác quản lý đô thị, đặc biệt là quản lý quy hoạch, tập trung xây dựng có trọng điểm.
Các công trình chỉnh trang đô thị, bảo vệ môi trường, tăng cường huy động sức mạnh tổng hợp.
Xây dựng thành phố Ninh Bình trở thành đô thị loại 1, hướng tới phát triển thành phố du lịch.
Trên tinh thần dân chủ, đoàn kết, trí tuệ, Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Ninh Bình nhiệm kỳ 2020-2025.
Hai mươi năm, bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 22.